Trung cấp cứu và điều trị tích cực. Vào thời điểm đó, ông Trần Văn Chúng, 50 tuổi, trú ở tỉnh Ninh Thuận, điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 85A01489 trên đường bộ dân sinh cắt ngang qua đường sắt ở địa điểm trên, đúng vào lúc đoàn tàu hàng mang số hiệu AH2 đang chạy tới với khoảng cách rất gần.
Và đầu máy D19E940 đã tông vào xe ô tô khách rồi kéo lê một đoạn gần 50 mét mới dừng lại.
Hậu quả xe ô tô bị hư hỏng nặng, một nữ hành khách là bà Nguyễn Thị Thương, 59 tuổi, trú tại huyện Ninh Phước, Ninh Thuận đã tử nạn tại hiện trường.
Năm người khác bị thương.
Trong đó có 3 trường hợp bị thương nặng đã được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Khánh Hòa.
Vụ tai nạn đã khiến cho giao thông đường sắt qua khu gian Hòa Tây Cây Cầy chậm hơn 2 giờ.
Công an huyện Cam Lâm phối hợp với các cơ quan của ngành đường sắt đã kịp thời cẩu kéo xe ô tô ra khỏi giới hạn an toàn đường sắt, đồng thời khám nghiệm hiện trường để điều tra và xử lý vụ tai nạn theo quy định của pháp luật.